Tại Quảng Trị đã diễn ra hội nghị giao ban thường trực Hội đồng Nhân dân 6 tỉnh Bắc Trung Bộ lần thứ nhất.
Nhiệm kỳ 2016-2021 với chủ đề Giải pháp nâng cao chất lượng hoạt động giám sát của Hội đồng Nhân dân các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Dự hội nghị có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Các đồng chí lãnh đạo tỉnh Quảng Trị và đoàn đại biểu thường trực Hội đồng Nhân dân 6 tỉnh Bắc Trung Bộ.
Với chủ đề giải pháp nâng cao chất lượng hoạt động giám sát của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Nhiều báo cáo tham luận của các địa phương tại hội nghị đã chia sẻ kinh nghiệm và giải pháp nâng cao chất lượng hoạt động giám sát.
Một trong hai chức năng quan trọng để đảm bảo Hội đồng nhân dân thực sự là cơ quan đại diện cho ý chí.
Nguyện vọng của nhân dân, thực hiện đúng nguyên tắc quyền lực nhà nước thuộc về nhân dân.
Theo đó, thực hiện tốt những vấn đề hoạt động giám sát chất vấn, giám sát chuyên đề, giám sát giữa hai kỳ họp.
Về nâng cao kỹ năng hoạt động của đại biểu Hội đồng nhân dân.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng nhấn mạnh, giám sát là một trong những chức năng nhiệm vụ quan trọng và chủ yếu của Hội đồng Nhân dân.
Vì vậy, Thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh cần phát huy những kết quả đạt được, kinh nghiệm giám sát trong nhiệm kỳ trước.
Bám sát nghị quyết Đại hội Đảng bộ của tỉnh, căn cứ vào tình hình thực tiễn của địa phương để từng bước đổi mới, nâng cao chất lượng hoạt động giám sát của Hội đồng Nhân dân tỉnh. Trong đó cần tập trung cải tiến phương thức giám sát.
Sát có trọng tâm, trọng điểm, sát với thực tiễn, lựa chọn nội dung gợi ý thảo luận trong các phiên họp, qua thảo luận có phân tích nguyên nhân tồn tại yếu kém và có những kiến nghị cụ thể.
Chọn vấn đề để giám sát chúng đúng, đổi mới phương thức chất vấn và trả lời chất vấn.
Nhằm nâng cao tính thiết thực và hiệu quả của hoạt động chất vấn, đề cao trách nhiệm của các cơ quan trả lời chất vấn.
Chú trọng đến hậu giám sát để bảo đảm các nghị quyết giám sát của Hội đồng nhân dân phải được thực thi trên thực tế.
Thường trực Hội đồng nhân dân các tỉnh cần tăng cường chặt chẽ.
Mối quan hệ, phối hợp với Ủy ban nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc cung cấp để thực hiện tốt nhiệm vụ chính quyền địa phương theo luật định.